Từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 10, giá ga trong nước tăng thêm 6.000 đồng một bình 12 kg.
Và đây là tháng thứ ba liên tiếp giá ga tiếp tục đà tăng và là lần tăng thứ sáu trong năm.
Với tổng mức tăng gần 100.000 đồng một bình 12 kg.
Giá bán lẻ ga của Sài Gòn Petro là 324.500 đồng một bình 12 kg.
Công ty cổ phần kinh doanh LPG Việt Nam tại miền Nam bán lẻ đến người tiêu dùng là 330.000 đồng một bình 12 kg.
Trong khi đó, một số công ty ga khác công bố giá bán tăng 5 đồng một bình 12 kg.
Giá bán lẻ đến người tiêu dùng không vượt quá giá 347.000 đồng.
Theo các công ty, nguyên nhân khiến cho giá ga tháng 10 tăng là do giá ga thế giới tăng 17,5 đô la Mỹ một tấn so với tháng 9.